Internet đã trở nên rất quen thuộc đối với mỗi người dân.
Độ tuổi sử dụng Internet ở Việt Nam cũng trẻ hóa hơn trước đây, kể cả trẻ em nhỏ.
Việc bảo đảm một không gian mạng an toàn để các em có thể phát triển lành mạnh.
Cần sự chung tay của mỗi cá nhân, mỗi gia đình.
Và không thể không có sự đồng hành của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chính vì vậy, chiều nay, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã phối hợp với Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng ký kết hợp tác trong việc bảo vệ và hỗ trợ trẻ em trên không gian mạng.
Kế hoạch phối hợp giữa Cục An toàn thông tin và Cục Trẻ em tập trung vào các nội dung chính.
Như tập trung khảo sát, đánh giá tác động của môi trường mạng.
Triển khai xây dựng, hướng dẫn về bộ tiêu chí bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Xây dựng mạng lưới bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Để kết nối các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp cùng hoạt động vì trẻ em.
Nâng cao hiểu biết về kiến thức, kỹ năng sử dụng mạng internet an toàn.
Để trẻ em tự bảo vệ mình, kịp thời tố giác hành vi xâm hại trên môi trường mạng.
Đặc biệt là cần phải xây dựng, phát triển thí điểm hệ sinh thái để thúc đẩy các tổ chức doanh nghiệp.
Cùng tham gia xây dựng những nội dung lành mạnh cho trẻ em trên môi trường mạng.